Một câu hỏi tiếp theo đến từ khán giả Lê Hải Anh ở quận Lê Chân, Hải Phòng.
Bạn có đặt câu hỏi cho chương trình như sau ạ.
Bố tôi năm nay 75 tuổi, bị đau đầu gối và được chẩn đoán thoái hóa khớp gối.
Đã được bác sĩ cho uống thuốc nhưng bố tôi lại rất là kén ăn.
Ăn không thấy ngon và ngủ cũng ít.
Tôi xin hỏi chuyên gia dinh dưỡng về trường hợp như của bố tôi thì chế độ ăn hợp lý nhất sẽ như thế nào?
Rất là cảm ơn sự tư vấn từ phía các chuyên gia.
Và câu hỏi này của bạn Lê Hải Anh chúng tôi sẽ chuyển và nhờ Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Lâm sẽ chia sẻ với bạn. Vâng.
Ở đây thì tôi thấy rằng bạn Hải Anh cũng cho thông tin đây là một bệnh nhân cũng 75 tuổi.
Và cũng đã được điều trị về vấn đề thoái hóa khớp rồi.
Và bây giờ chúng ta tập trung vào chế độ ăn.
Thế ở đây thì tôi nghĩ rằng bệnh nhân lại có cái vấn đề biếng ăn nữa, chán ăn nữa, đúng không ạ?
Thế thì trước hết thì cái chế độ ăn của bệnh nhân cũng phải hướng đến một cái chế độ ăn lành mạnh.
Ở đây chúng ta thấy rằng cân đối này, đặc biệt là với người cao tuổi thì.
Chúng ta thấy rằng những cái chất béo trong khẩu phần ăn.
Thì chúng ta chú trọng là ví dụ như chế độ ăn phải giàu các cái chất béo nhóm.
Chúng ta gọi là omega 3 hay là DHA.
Cũng là tốt cho khớp.
Và chắc chắn rằng thì chế độ ăn cũng phải đảm bảo đủ đạm.
Nhất là trong bối cảnh mà bệnh nhân lại còn đang biếng ăn nữa.
Thì tôi khuyên là cũng nên bổ sung các sản phẩm dinh dưỡng.
Giúp cho ăn ngon miệng.
Ví dụ bây giờ nó có các cái chế phẩm như bổ sung enzym tiêu hóa.
Thì giúp cho khi mà người bệnh ăn cảm thấy ngon miệng hơn.
Cảm thấy dễ ăn hơn và hấp thu chất dinh dưỡng cũng tốt hơn.
Và với bệnh nhân có tuổi thì tôi nghĩ rằng cái khẩu phần ăn cũng đã giới hạn rồi.
Thì cũng nên bổ sung các cái viên, các cái chế phẩm đa vitamin khoáng chất.
Nó cũng cần cho xương khớp.
Và ở đây thì tôi nghĩ rằng cũng nên bổ sung các cái thực.
Phẩm bổ sung mà tốt cho khớp nữa.
Đó là lời khuyên từ phía Phó giáo sư Lâm.
Dành cho trường hợp của bạn Lê Hải Anh ở quận Lê Chân, Hải Phòng.
Và chúng tôi hy vọng rằng là bạn sẽ có được một cái chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Để giúp cho sức khỏe của bố mình tốt hơn.
Xin được cảm ơn bạn đã gửi câu hỏi về cho chương trình.